Một nghiên cứu mới đây cho thấy nếu như chỉ dựa trên các kết quả xét nghiệm dịch mũi và họng.
Để xác định đã khỏi bệnh COVID-19 hay chưa thì có lẽ chúng ta đã thiếu sót lớn.
Các nhà khoa học tại trường Stanford Medicine của Mỹ đã rút ra kết luận rằng.
Chất thải từ những người mắc COVID-19 vẫn có thể chứa vật chất di truyền của virus SARS-CoV-2.
Đến 7 tháng sau lần đầu được chẩn đoán mắc bệnh.
Những người này thường có các triệu chứng tiêu hóa kéo dài như buồn nôn, nôn mửa và đau bụng.
Đây là nghiên cứu đầu tiên đánh giá sự hiện diện của RNA virus trong chất thải của những người mắc COVID-19.
Ở mức độ từ nhẹ đến trung bình, được thu thập vào các thời điểm khác nhau sau khi những người này mắc bệnh.
Kết quả này là minh chứng cho khả năng virus SARS-CoV-2 cũng lây nhiễm qua đường ruột.
RNA axit ribonucleic là một phân tử polymer cơ bản có nhiều vai trò sinh học trong mã hóa.
Dịch mã, điều hòa và biểu hiện của gen.
Theo các nhà khoa học thì virus được tìm thấy trong các mẫu bệnh phẩm là các mảnh vật liệu di truyền.
Chứ không phải các hạt virus nguyên vẹn có khả năng lây nhiễm.
Tuy nhiên, kết quả này giúp làm sáng tỏ khả năng đường ruột có thể là một ổ chứa virus.
Nơi ẩn náu của các vật chất di truyền, đồng thời giúp lý giải các triệu chứng.
Mà một số bệnh nhân gặp phải nhiều tháng sau lần mắc bệnh.
Phó giáo sư y khoa và di truyền học Amy Pierce, tác giả của nghiên cứu cho biết rằng đến nay,
Khoa học vẫn chưa xác định được nguyên nhân chính xác dẫn đến hội chứng COVID-19 kéo dài, long COVID.
Song nghiên cứu này cho thấy virus SARS-CoV-2 có thể ẩn náu trong đường ruột sau nhiều tháng mắc bệnh.
Theo bà Pihas, có khả năng hội chứng COVID kéo dài, trong đó người bệnh phải đối mặt với hàng loạt.
Các triệu chứng bệnh khác nhau là do phản ứng của hệ thống miễn dịch đối với các protein của virus.
Trong các ổ chứa nằm trên khắp cơ thể.
Trong nghiên cứu mới này, Phó giáo sư Bihar và các đồng nghiệp đã phân tích các mẫu thu được.
Từ 113 người ở các thời điểm khác nhau sau khi nhiễm bệnh.
Kết quả cho thấy là chất thải đường ruột của 50% số này có chứa các mảnh vật chất di truyền virus.
Trong một tuần sau khi những người này phát hiện mắc COVID-19.
Trong khi đó thì chất thải của 13% số này còn tồn tại mảnh vật chất di truyền đến 4 tháng.
Sau khi âm tính với virus và 4% có RNA trong chất thải đến 7 tháng sau lần đầu mắc bệnh.
Theo các nhà nghiên cứu thì RNA virus này không đủ để giúp họ xác định các bệnh nhân.
Đã nhiễm biến thể nào.
Và liệu ở các thời điểm khác nhau là cùng một biến thể.
Song các nhà khoa học tin rằng rất có khả năng các bệnh nhân trong cùng một quá trình thử nghiệm.
Bị tái nhiễm COVID-19 với một biến thể khác.
Các phát hiện trên có ý nghĩa đối với việc giám sát nước thải mà các nhà nghiên cứu.
Và chính phủ đang áp dụng để truy vết số ca mắc COVID-19 ở các quận và thành phố trên khắp nước Mỹ.
Theo Phó giáo sư Bihar, hiểu được cơ chế lây nhiễm và phát tán của virus rất quan trọng.
Trong việc lập kế hoạch ứng phó với đại dịch.